Thưa quý vị, mức nhiệt tại Bắc Bộ chưa có sự thay đổi, vẫn ở ngưỡng 18 đến 24 độ.
Trời nhiều mây, quý vị nếu như di chuyển lúc sáng sớm thì cần lưu ý sương mù khá dày đặc.
Hãy đi chậm và chú ý quan sát để làm chủ mọi tình huống.
Đồng Hới, Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi là những khu vực miền Trung có mưa nhỏ trong ngày hôm nay.
Mức nhiệt vừa phải 23 hai mươi bốn độ C.
Riêng Nam Bộ có nắng mạnh, nhiệt độ phổ biến ở mức là 33 độ, khá là oi bức.